Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị trực tuyến đặc biệt với các nhà lãnh đạo nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
Nhằm thúc đẩy phối hợp toàn cầu ứng phó với dịch COVID-19.
Tham dự hội nghị trực tuyến có lãnh đạo cấp cao các nước thành viên G20 và các nước khách mời cùng lãnh đạo các tổ chức quốc tế.
Cuộc họp của G20 diễn ra trong bối cảnh COVID-19 đang gây ra cuộc khủng hoảng khắp toàn cầu.
Các chuyên gia nhận định hậu quả của COVID-19 với nền kinh tế toàn cầu có thể lớn hơn khủng hoảng năm 2008.
Do đó hợp tác toàn cầu là rất quan trọng, đây cũng là lý do mà G20 ra đời.
Việc Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự hội nghị thượng đỉnh trực tuyến của G20 trên cương vị Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Nhằm khẳng định trách nhiệm, đóng góp của ASEAN và Việt Nam vào nỗ lực chung của cộng đồng quốc tế trong chống dịch COVID-19.
Ngay từ khi dịch bệnh mới bùng phát ở Vũ Hán từ cuối tháng 12 năm 2019.
Việt Nam là một trong những nước đầu tiên trên thế giới triển khai ngay các giải pháp mạnh mẽ và quyết liệt để kiểm soát được dịch bệnh xâm nhập.